Một thông tin vui đối với những người thích du lịch và ngắm cảnh trên xe ô tô.
Đó là Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý thí điểm triển khai dịch vụ vận chuyển khách du lịch.
Bằng xe ô tô 2 tầng thoáng nóc tại các tỉnh Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải hướng dẫn các địa phương triển khai.
Trong đó lưu ý tính toán lộ trình tuyến đường khai thác, số lượng phương tiện hoạt động trên một tuyến.
Tần suất chạy xe, quy hoạch các điểm dừng đón trả khách nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời khẩn trương tổng kết, đánh giá hoạt động thí điểm làm cơ sở xây dựng luật giao thông đường bộ sửa đổi.